Hội Thầy thuốc trẻ thành phố Hà Nội phối hợp với Thành đoàn thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương các y bác sĩ trẻ có nhiều thành tích trong công tác, là những cán bộ đoàn hội năng động, sáng tạo.
Thầy thuốc trẻ của Hà Nội được vinh dự nhận giải thưởng Đặng Thùy Trâm.
Năm nay cũng là năm kỷ niệm 50 năm ngày mất của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, liệt sĩ bác sĩ Đặng Thùy Trâm.
Đây là lần thứ 5 giải thưởng Đặng Thùy Trâm được tổ chức và trao cho 10 y bác sĩ trẻ có thành tích đặc biệt xuất sắc trong thời gian qua.
Trên cả ba lĩnh vực: tình nguyện vì cộng đồng, nghiên cứu khoa học và công tác chuyên môn tại đơn vị.
10 thầy thuốc trẻ nhận giải thưởng năm nay được lựa chọn công tâm, khách quan từ 25 hồ sơ đến từ 20 bệnh viện và cơ sở y tế trên toàn thành phố Hà Nội.
Đặc biệt, trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, họ là những người tiên phong, gương mẫu trong chăm sóc sức khỏe nhân dân, sáng tạo trong công tác nghiên cứu khoa học.